Thành phố Hồ Chí Minh sẽ dừng hai dự án BOT cầu đường Bình Triệu giai đoạn 2 và cầu Tân Kỳ Tân Quý để chuyển qua dùng vốn ngân sách.
Thông tin được ông Nguyễn Trung Anh, Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hồ Chí Minh đưa ra tại cuộc họp với các sở ban ngành về tiến độ các dự án trọng điểm trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chấp thuận chủ trương chuyển qua dùng vốn ngân sách đối với hai dự án BOT, cầu đường Bình Triệu giai đoạn 2, quận Bình Thạnh và cầu Tân Kỳ Tân Quý, quận Bình Tân.
Dự án cầu đường Bình Triệu giai đoạn 2 được Thành phố Hồ Chí Minh ký kết với Tổng công ty Đầu tư Hạ tầng Kỹ thuật thành phố với tổng vốn gần 2.300 tỷ đồng, trong đó đền bù giải tỏa hơn 1.360 tỷ đồng.
Trong khi đó, dự án cầu Tân Kỳ Tân Quý thuộc dự án BOT cải tạo, nâng cấp quốc lộ 1 đoạn An Sương An Lạc. Công trình được khởi công vào cuối năm 2017 và dự kiến hoàn thành trong quý 4 năm 2018.
Dự án có tổng mức đầu tư 312 tỷ đồng, cầu mới thay thế cho cầu cũ bị sập năm 2016.
Chủ trương của Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh được đưa ra khi thực hiện kết luận của Kiểm toán Nhà nước. Hai dự án này không phù hợp với nghị quyết số 437 của Quốc hội, không được thực hiện dự án BOT trên đường hiện hữu.